Tuyến rừng phòng hộ sung yếu ven biển phía đông của Cà Mau thuộc xã Tam Giang Đông, huyện Nam Căn.
Đã bị lâm tặc tàn phá nghiêm trọng.
Những vạt rừng đước từ 15 cho tới 20 năm tuổi chắn sóng ở những vị trí sung yếu.
Đang từng ngày bị lâm tặc chặt hạ và mang đi.
Đáng chú ý là những vạt rừng này đã bị chặt hạ trong thời gian dài.
Nhưng lực lượng chức năng lại không hề hay biết.
Tiểu khu 136, Ban Quản lý rừng phòng hộ Tam Giang 1.
Từng vạt đước chỉ còn trơ lại gốc, dấu chặt mới và cũ xen lẫn.
Có cả những cây bị chặt hạ nhưng chưa kịp lấy đi.
Những vạt rừng bị chặt hạ chạy sâu vào đất liền gần trăm mét.
Trải dài dọc bờ biển phía đông tỉnh Cà Mau.
Thế nhưng, khi những thông tin này được chuyển đến đơn vị quản lý rừng.
Lãnh đạo đơn vị cảm thấy bất ngờ.
Trước đây có ca nô thì nó sợ, còn bây giờ cơ chế không cho ca nô rồi đâu có làm gì được nó.
Nói chung là cũng có bị chặt đó, nhưng mà cái lượng em thấy cái này nó nhiều quá.
Nói chung cũng chặt rồi nó lấy ba cái củi rìu này kia nọ, nó lợi dụng cái đó lấy củi rìu.
Củi ngã đó chị, rồi nó chặt ở trong một hai cây cũng có.
Nói chung có chứ không phải là không.
Cái này là nó chặt trắng một khu luôn.
Tại vì đưa lên em thấy lạ em.
Trước những thắc mắc nghi ngờ về các vạt rừng bị tàn phá.
Ban quản lý rừng đã cùng phóng viên thị sát thực địa.
Từ ngoài biển nhìn vào, cánh rừng phòng hộ sung yếu đã bị tàn phá.
Nói chung thì tụi tôi kết hợp với tiểu khu cũng tăng cường kiểm tra thường xuyên.
Là do là cái đây là cái đai rừng phòng hộ.
Nó là nằm cặp với biển.
Thành ra nước lên rồi.
Khi là ban đêm hôm.
Khi nó chặt thì mình không hay.
Tình hình biến đổi khí hậu đang diễn ra ngày một nhanh và phức tạp.
Một phần rừng phòng hộ sung yếu trên biển Đông của tỉnh Cà Mau.
Đã bị sóng biển cuốn trôi.
Trong khi đó, những cánh rừng còn lại đang bị lâm tặc chặt phá tan hoang.
Đời sống của hàng ngàn hộ dân phía sau đai rừng này đang bị đe dọa.